Theo thống kê, ở nước ta hiện nay có khoảng 2 đến 3 triệu người bị lác và điều đáng nói là hiện tượng bị lác ở trẻ em lại đang tăng lên.
Tuy nhiên, nhiều gia đình đang mắc sai lầm chỉ chú ý về vấn đề thẩm mỹ, khiến cho nhiều trẻ em được khám chữa muộn, làm ảnh hưởng nặng về thị lực.
Có tới 70% trẻ bị lác có kèm theo các tật khúc xạ.
Thấy mắt con hơi lệch sang một bên nhưng không nghĩ rằng con bị lác.
Chỉ đến khi con đi học, cô giáo có trao đổi với gia đình cháu Bình có dấu hiệu lác và nhìn không rõ như trước.
Nên vợ chồng chị Nguyễn Thị Phú quyết định đưa con đi khám và thực hiện phẫu thuật lác cho cháu.
Cháu Bình chỉ là một trong rất nhiều trường hợp trẻ nhỏ đến thăm khám vì tật mắt lác.
Tại Bệnh viện Mắt Hà Nội 2.
Theo các bác sĩ, có một quan niệm hết sức sai lầm của các bậc phụ huynh.
Đó là cho rằng tật mắt lác chỉ ảnh hưởng đến vấn đề thẩm mỹ.
Nên thường để đến khi con ở độ tuổi trưởng thành mới cho đi điều trị.
Thực chất, lác ảnh hưởng rất lớn đến vấn đề thị lực, thị giác của trẻ.
Do trong trường hợp trẻ bị lác sẽ xuất hiện hiện tượng ức chế một mắt.
Dù hai mắt vẫn mở bình thường nhưng thực tế chỉ có một mắt nhìn được.
Còn mắt còn lại không được điều tiết sẽ dần dần kém đi.
Mà nếu không được chữa trị kịp thời, có thể không phục hồi được khả năng nhìn bình thường. Người dân thì người ta thường quan niệm là cái lác mắt nó chỉ gây ra xấu đấy. Thế nên nhiều người cứ nghĩ rằng để.
Cái chuyện thẩm mỹ, ví dụ cho để các cháu lấy vợ lấy chồng chẳng hạn, mà thì thường người ta lại ưu tiên cháu gái hơn là vì lý do thẩm mỹ, nhưng cái quan niệm đấy là hoàn toàn sai. Bởi vì lác mắt nó gây ra kém, cái mắt bị lác ấy, người ta gọi là nhược thị, tức là bên đấy không được nhìn nữa thì nó sẽ kém dần đi. Khi mà trưởng thành ấy, mổ mình chỉ giải quyết một cái mục tiêu thôi là giải quyết về thẩm mỹ.
Còn cái mắt nó kém thì không chữa được nữa.
Cái mắt mà không có thị giác hai mắt.
Tức là hai mắt phối hợp với nhau, nhìn chiều sâu không chữa được nữa.
Việc phát hiện sớm lác rất quan trọng sẽ giúp cho điều trị lác dễ dàng hơn.
Như chỉ phải đeo kính hoặc tập mắt.
Nếu không cải thiện mới cần phải phẫu thuật.
Ngoài nguyên nhân lác bẩm sinh thì cũng có những trường hợp bị lác thứ phát.
Do mắc những tật khúc xạ khác.
Đặc biệt là viễn thị.
Trong tật khúc xạ thì có cận thị, viễn thị, loạn thị.
Thì cái viễn thị liên quan nhiều nhất đến cái lác.
Thế cho nên những cháu nào mà có tật khúc xạ thì cũng phải đến khám.
Xem đã lác chưa hoặc không có lác thì người ta phải chỉnh kính đeo.
Để có thể hạn chế ngăn chặn được cái lác thứ phát.
Lác là tật mắt hoàn toàn có thể điều trị được cả về mặt thẩm mỹ và khả năng nhìn.
Phẫu thuật lác cũng là một thủ thuật được tiến hành nhanh.
Và cho hiệu quả cao.
Tuy nhiên, trẻ cần được phát hiện và điều trị càng sớm càng tốt.
Để khả năng phục hồi thị giác và thị lực được toàn vẹn nhất.